Đóng quân tại bán đảo Sơn Trà, Đà Nẵng, quản lý khu vực có vị trí chiến lược rất quan trọng.
Trải qua hơn 40 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, các cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Luôn đoàn kết, chủ động vượt qua mọi khó khăn, lập nên những thành tích đáng tự hào trong các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Cũng tại vùng biển miền Trung này, nơi thường xuyên phải hứng chịu nhiều cơn bão lớn, ngư dân luôn phải đối mặt với nhiều rủi ro.
Bên cạnh nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ chủ quyền vùng biển đảo, cán bộ chiến sĩ vùng 3 Hải quân.
Đã luôn đồng hành cùng ngư dân trên ngư trường các tỉnh miền Trung, hỗ trợ kịp thời và giúp họ vững vàng hơn khi vươn khơi bám biển.
Âu tàu Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng, tàu cá BD 96344 TS của ông Đinh Công Quang, quê ở Bình Định, lại chuẩn bị cho chuyến đánh bắt xa bờ.
Chuyến đi lần trước vào cuối tháng 11 năm hai nghìn.